Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang điều tra vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại công ty cổ phần công nghệ Việt Á, gọi tắt là công ty Việt Á.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Hải Dương và các đơn vị địa phương có liên quan.
Kết quả điều tra cho đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an thấy.
Có căn cứ xác định dấu hiệu sai phạm trong việc quản lý, nghiên cứu.
Chuyển giao đề tài khoa học về sản phẩm kit xét nghiệm covid mười chín tại Bộ Khoa học và Công nghệ.
Và trong việc cấp phép đăng ký lưu hành tạm thời theo quyết định số 774 QD BIT ngày 4 tháng 3 năm 2000.
Cấp phép đăng ký lưu hành chính thức theo quyết định số 5071 QĐ-BIT ngày 4 tháng 12 năm 2000.
Sản phẩm kit xét nghiệm covid mười chín. Việc hiệp thương giá sản phẩm kit xét nghiệm covid mười chín.
Với công ty Việt Á tại Bộ Y tế.
Mở rộng điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an còn xác định.
Một số lãnh đạo cán bộ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Nghệ An, CDC Nghệ An.
Và Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Bình Dương, CDC Bình Dương đã thông đồng.
Câu kết với Phan Quốc Việt và các đối tượng liên quan thuộc công ty Việt Á.
Công ty trách nhiệm hữu hạn phát triển công nghệ ứng dụng Việt Nam, được gọi tắt là công ty VNDAT.
Vi phạm các quy định của luật đấu thầu khi tổ chức đấu thầu mua vật tư phòng chống dịch covid mười chín.
Gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Ngoài hành vi đã khởi tố Phan Quốc Việt và Vũ Đình Hiệp làm phó giám đốc công ty Việt Á.
Và Phạm Duy Tuyến, giám đốc CDC Hải Dương còn có hành vi đưa nhận hối lộ số tiền 27 tỷ đồng.
Ngày 31 tháng 12 năm 2021, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định bổ sung quyết định khởi tố vụ án.
Về các tội đưa hối lộ.
Nhận hối lộ và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Đồng thời ra các quyết định, thủ tục tố tụng cụ thể như sau.
Quyết định bổ sung quyết định khởi tố bị can đối với Phan Quốc Việt làm tổng giám đốc công ty Việt Á.
Và Vũ Đình Hiệp làm phó tổng giám đốc công ty Việt Á về tội đưa hối lộ.
Quyết định bổ sung quyết định khởi tố bị can đối với Phạm Duy Tuyến, giám đốc CDC Hải Dương về tội nhận hối lộ.
quyết định bổ sung quyết định khởi tố bị can đối với phạm duy tuyến giám đốc cdc hải dương về tội nhận hối lộ
quyết định bổ sung quyết định khởi tố bị can đốc công ty việt làm tổng giám đốc công ty việt làm tội nhận hối lộ